Nhằm mang đến niềm vui trung thu cho bệnh nhi nghèo, chiều ngày 11 tháng 9, Bệnh viện Phục hồi chức năng Đà Nẵng.
Phối hợp với câu lạc bộ thiện nguyện Đồng Cảm tổ chức múa lân và trao quà cho bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Đang điều trị tại bệnh viện.
Chương trình Vầng Trăng Yêu Thương với nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực như hát, tiểu phẩm, múa lân và tặng quà.
Đã giúp các em quên đi nỗi đau bệnh tật, hòa mình vào không khí trung thu ấm áp yêu thương.
Nhân dịp này, gần 20 tổ chức cá nhân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã trao hơn 2.000 suất quà cho hơn 600 bệnh nhi.
Đang điều trị tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng với tổng trị giá hơn 263 triệu đồng.
Những món quà tuy nhỏ nhưng mang ý nghĩa thiết thực, góp phần động viên các bé cùng gia đình tiếp tục nỗ lực chiến đấu với bệnh tật.